Thưa quý vị, tại Việt Nam, người cao tuổi luôn có vị trí quan trọng trong gia đình và xã hội.
Gương mẫu, giáo dục, dẫn dắt hay định hướng cho thế hệ trẻ.
Và có nhiều đóng góp cho quá trình phát triển của đất nước.
Nhân tháng hành động vì người cao tuổi Việt Nam năm 2020 với chủ đề.
Chăm sóc và phát huy vai trò của người cao tuổi.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi theo dõi những ghi nhận ngay sau đây. Tính đến cuối năm 2019, cả nước hiện có 9,83 triệu người cao tuổi, trong đó 9,4 triệu người là hội viên Hội Người Cao tuổi Việt Nam, với gần 11.000 hội cơ sở và 98.976 chi.
Công tác chăm sóc, phát huy vai trò người cao tuổi và công tác xây dựng tổ chức hội các cấp ngày càng đi vào nề nếp, hoạt động hiệu quả. Hàng triệu người cao tuổi, trong đó có nhiều người cao tuổi có hoàn cảnh khó khăn, được chăm sóc, tặng quà, tặng nhà tình nghĩa, được khám, chữa mắt, mổ mắt thay thủy tinh thể miễn phí đem lại ánh sáng.
Đời sống tinh thần cho người cao tuổi với các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể thao không ngừng được nâng cao.
Bước vào giai đoạn mới, chung tay cùng cả nước tập trung cho công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Hội người cao tuổi Việt Nam lại tiếp tục phát huy vai trò, khả năng của mình để phát triển kinh tế.
Góp phần xóa đói giảm nghèo, góp công góp của xây dựng nông thôn mới và đô thị văn minh.
Xây dựng đời sống văn hóa và hệ thống chính trị vững mạnh.
Thưa quý vị, những năm gần đây, câu lạc bộ dành cho người cao tuổi đã trở thành một trong những mô hình góp phần không nhỏ.
Vào công tác chăm sóc người cao tuổi.
Cùng với thời gian, các mô hình này đã phát triển rộng rãi tại nhiều địa phương và đạt được những hiệu quả nhất định.
Điển hình trong đó là một câu lạc bộ người cao tuổi tại huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa với phương thức hoạt động rất sáng tạo.
Kể từ khi tham gia vào câu lạc bộ liên thế hệ tự giúp.
Các hội viên người cao tuổi huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa và gia đình đã giảm bớt được nhiều khó khăn.
Không chỉ thường xuyên được quan tâm, chia sẻ, thăm hỏi.
Những người cao tuổi tham gia vào câu lạc bộ còn được cho vay vốn với số tiền 5 triệu đồng để phát triển kinh tế.
Nhờ đó mà tới nay, đời sống của người cao tuổi nơi đây đã được nâng lên rõ rệt.
tỉnh thanh hóa là một trong những địa phương đi đầu trong công tác xây dựng và phát triển mô hình cơ lộc bộ lên thế hệ tự giúp nhau của người cao tuổi
tham gia cơ lộc bộ này các hội viên người cao tuổi đã được giảm bớt được nhiều khó khăn
Các hội viên người cao tuổi có hoàn cảnh khó khăn sẽ được hỗ trợ trực tiếp để vươn lên thoát nghèo.
Bằng hình thức hỗ trợ vốn, chăm sóc sức khỏe, tham gia các phong trào văn hóa, văn nghệ, thể thao.
Đây cũng là mô hình Trung ương Hội Người Cao tuổi kết hợp cùng tổ chức hỗ trợ người cao tuổi quốc tế xây dựng và phát triển.
Nhằm mục tiêu nâng cao chất lượng sống cho người cao tuổi.
Cho đến nay, trong toàn tỉnh đã xây dựng được 764 câu lạc bộ liên thế hệ tự giúp nhau.
Chiếm hơn 40% số lượng câu lạc bộ liên thế hệ của cả nước.
Và trong câu lạc bộ thì người cao tuổi có hoàn cảnh khó khăn, yếu thế đấy.
Thì được giúp đỡ về cái việc nâng cao thu nhập, về chăm sóc, đặc biệt là chăm sóc sức khỏe.
Theo thống kê của Trung ương Hội Người cao tuổi Việt Nam.
Tính đến cuối năm 2019, cả nước có 56 trên 63 tỉnh, thành phố được Ủy ban Nhân dân các tỉnh phê duyệt thực hiện mô hình này.
Cùng với đó, các cấp hội người cao tuổi cũng đã thành lập hơn 76 câu lạc bộ.
Ở các loại hình tạo sân chơi bổ ích, hấp dẫn cho người cao tuổi, góp phần nâng cao chất lượng đời sống tinh thần cho người cao tuổi.
Hoạt động câu lạc bộ thì nó phù hợp với cái điều kiện của nước ta.
Cái thứ hai nữa là nó là một cái mô hình xóa đói giảm nghèo mà tôi cho là bền vững.
Cái thứ ba nữa là nó là cái sân chơi bổ ích cho người cao tuổi.
Vì chính những cái hiệu quả của nó cho nên là nó bắt nhịp vào cuộc sống rất là nhanh và phát triển rất là mạnh.
Đến bây giờ bao phủ trong phạm vi cả nước và cũng từ đó góp phần vào xây dựng, củng cố tổ chức hội ngày càng phát triển vững mạnh.
Đảng và nhà nước ta luôn coi trọng việc quan tâm, chăm sóc đời sống vật chất và tinh thần của người cao tuổi.
Là đạo lý của dân tộc, là tình cảm và trách nhiệm của toàn Đảng, toàn dân và các cấp chính quyền.
Việc xây dựng các mô hình câu lạc bộ không chỉ nâng cao chất lượng chăm sóc, phát huy vị trí vai trò của người cao tuổi.
Mà còn là một trong những phương hướng phù hợp với điều kiện phát triển của đất nước, góp phần củng cố xã hội ngày càng phát triển.